Thông tin về khu rừng phía tây bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đang bị đào xới để xây biệt thự.
Đã thu hút sự chú ý và gây bức xúc trong dư luận.
Tiếp nhận phản ánh từ người dân, các cơ quan chức năng ở thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra các hoạt động tại khu vực này.
Vị trí được phản ánh thuộc công trình tổ hợp khách sạn biệt thự nghỉ dưỡng với quy mô hơn 100 phòng này.
Do công ty cổ phần biển Tiên Sa làm chủ đầu tư, cùng đơn vị thi công là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 319 miền Trung.
Thuộc công ty 319 Bộ Quốc phòng.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện 40 biệt thự không phép đã hoàn tất phần móng.
Khu vực dự án thuộc rừng Sơn Trà bị cày xới loang lổ, nhiều cây xanh bị chặt phá.
Theo Sở Xây dựng Đà Nẵng, công trình dự án du lịch sinh thái biển Tiên Sa được cấp phép xây dựng vào năm 2009.
Sau đó dự án chậm triển khai, Sở Xây dựng Đà Nẵng đã nhiều lần đôn đốc và thống nhất cho gia hạn thực hiện đến hết năm 2017.
Tuy nhiên, so với giấy phép xây dựng năm 2009.
Thì mới đây, chủ đầu tư có sự thay đổi về kiến trúc hạ tầng và đã trình hồ sơ xin cấp phép xây dựng nhưng bị từ chối.
Vì lý do chưa có báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Theo thông tin từ Sở Tài nguyên và Môi trường Đà Nẵng, dự án này còn thiếu tới 5 nội dung đánh giá tác động môi trường.
Ngoài ra, chủ đầu tư chưa tính toán được hết những ô nhiễm và tác động đến sinh cảnh trong quá trình thi công.
Trong khi đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đà Nẵng xác nhận.
Diện tích 35 hectare của dự án này đều nằm trong khu vực đất phát triển kinh tế.
chứ không nằm trong ba loại đất rừng quy hoạch phát triển khu bảo tồn Sơn Trà như dư luận trước đó phản ánh.
Tại buổi kiểm tra, trước đại diện các cơ quan chức năng và giới truyền thông.
Đại diện chủ đầu tư đã thừa nhận triển khai dự án khi chưa hoàn thiện hồ sơ pháp lý là sai phạm.
Trước thực tế trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Huỳnh Đức Thơ yêu cầu.
Đình chỉ ngay các khu vực xây dựng trái phép cho đến khi có các thủ tục giấy phép xây dựng.
Và chỉ đạo các cơ quan chức năng tiến hành các biện pháp chấn chỉnh hoạt động của dự án này.